Thêm một tàu cá vỏ thép thứ tư được đóng mới theo Nghị định 67 của Chính phủ được bàn giao cho ngư dân Phan Thanh Trị ở phường Phú Đông, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Đây là tàu cá vỏ thép thứ 5 của ngư dân Phú Yên, có công suất máy chính 829 mã lực, dài 27,88 m, rộng 7,2 m, chiều cao mạn 3,15 m, lượng nước chiếm 235 tấn, mang số hiệu PI 99991 TS, tên Hướng Biển 1.
Do công ty đóng tàu phà rừng thi công với sự giám sát của công ty đầu tư phát triển thủy sản Đông Á. Tàu được trang bị đầy đủ các trang thiết bị nghề cá hiện đại, hành nghề lưới chụp theo tiêu chuẩn cấp 1 quy chuẩn kỹ thuật quốc gia, bảo đảm hoạt động trên biển trong vòng 30 ngày với biên chế thuyền viên từ 14 đến 18 người.